Do ảnh hưởng của không khí lạnh, có nơi nhiệt độ xuống dưới 0 độ C.
Nhiều khu vực ở huyện biên giới Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An đã xuất hiện băng tuyết phủ trắng cây cối nhà cửa.
Sáng ngày 18 tháng 12, tại khu vực trạm kiểm soát biên giới thuộc đồn biên phòng Na Ngoi.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An, nhiệt độ xuống thấp có lúc chỉ dưới 0 độ C.
Trạm kiểm soát đóng ở nơi có độ cao là khoảng 1.900 m so với mực nước biển.
Những ngày qua các đợt rét tăng cường liên tục, thời tiết rét đậm, rét hại.
Nhiệt độ tại các khu vực núi cao tại miền Tây Nghệ An đang xuống rất thấp.
Tỉnh Nghệ An yêu cầu các địa phương xuất hiện băng tuyết tích cực tuyên truyền.
Triển khai các giải pháp phòng chống giá rét, băng giá cho người, cây trồng, vật nuôi, giảm thấp nhất thiệt hại gây ra.
tỉnh nghệ an yêu cầu các địa phương xuất hiện băng tuyết tích cực tuyên truyền triển khai các giải phòng chống da rét băng giá cho người